Chính phủ đã thảo luận 5 nội dung, trong đó có đề án thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự năm 2015 và dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi họp.
Đề án thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập quốc tế, giữ vững ổn định chính trị xã hội nhằm đưa quá trình hội nhập quốc tế đi vào chiều sâu.
Phục vụ hiệu quả sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa, nâng cao vị thế quốc tế của Việt Nam.
Thủ tướng đã đánh giá cao về nội dung đề án, đồng thời đề nghị Văn phòng Chính phủ và Bộ Ngoại giao cần tiếp thu để bổ sung và điều chỉnh đề án cho phù hợp để trình Bộ Chính trị.
Về dự án sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự năm 2015 với phạm vi sửa đổi bổ sung.
Bộ luật hình sự lần này được xác định chủ yếu là tập trung vào những điều khoản có lỗi về kỹ thuật.
Mà nếu không sửa thì sẽ không bảo đảm được áp dụng thống nhất pháp luật.
Đồng thời nghiên cứu sửa đổi nội dung quy định trong một số điều khoản mà không ảnh hưởng đến những chính sách lớn đã được Quốc hội khóa 13 thông qua.
Tuy luật vừa rồi ban hành chỉ sai về mặt kỹ thuật nhưng đều làm ảnh hưởng đến nội dung và chính sách xử lý hình sự cụ thể.
Phải liên quan với nhau để việc áp dụng thống nhất bộ luật.
Vì vậy, đối với những vấn đề mà qua rà soát khẳng định có sai sót mà nếu không sửa không thể thi hành được.
Thì cần kiên quyết sửa, không cậu nệ về số lượng, điều luật phải sửa.
Ý mà tôi nói với mình cũng không phải chỉ 130 đâu mà có thể cao hơn.
Thủ tướng yêu cầu ban soạn thảo cần tiếp thu ý kiến để điều chỉnh luật.
Đối với những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau chưa thống nhất được thì chưa sửa đổi bổ sung lần này.
Mà cần tiếp thu nghiên cứu một cách thấu đáo và sau khi có kết quả tổng kết.
Đánh giá thực tiễn, sẽ có phương án đề xuất để sửa đổi bổ sung phù hợp.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên cũng như ban soạn thảo.
Và các cơ quan cần nâng cao trách nhiệm và phải rút kinh nghiệm ngay.
Tránh rơi vào tình trạng như Bộ luật Hình sự năm 2015 đã thông qua.
Tinh thần chung là cố gắng hoàn thành và trình Quốc hội tại kỳ họp thứ hai tháng 10 16 sắp đến đây.
Nhưng cái điều kiện mà Thủ tướng đưa ra là dự thảo phải đảm bảo chất lượng.
Nếu thấy chưa đảm bảo chất lượng thì cần báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trình Quốc hội cho lùi thời gian biểu quyết thông qua.

Các ý kiến đóng góp vào dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự năm 2015 trong sáng nay cũng đã được thông qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng yêu cầu ban soạn thảo cần phối hợp với các bộ ngành.
Để đảm bảo tính thống nhất cao giữa những vấn đề lớn.
Bởi đây là bộ luật quan trọng, nội dung liên quan đến tất cả các lĩnh vực trong đời sống xã hội.
Do vậy, việc xây dựng luật phải dựa trên những đóng góp của nhiều bộ ngành.
Đặc biệt là các cơ quan trực tiếp áp dụng luật như công an, tòa án, kiểm sát thi hành.